Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết tình hình các học sinh nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra.
Tại trường thôn Hạ, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cơ bản đã ổn định.
Một số học sinh đã được xuất viện về nhà.
Thông tin ban đầu vào khoảng 7 giờ 45 phút sáng cùng ngày, một nhóm từ thiện chở 250 phần bánh mì.
Cho học sinh các khối 1, 4 và 5, tổng số 12 lớp.
Sau khi ăn bánh mì, nhiều em học sinh đã có biểu hiện ngộ độc thực phẩm như đau bụng, chóng mặt, nôn ói.
Chính quyền địa phương và nhà trường đã điều xe đưa các em học sinh đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng cấp cứu và theo dõi.
Đến trưa nay chưa ghi nhận trường hợp nào có biểu hiện nguy kịch.
Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ.